Người dân sống ở các phường Mường Thanh và Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên hết sức bức xúc vì phải chịu đựng mùi hôi thối bốc lên từ dòng suối Hồng Líu.
Nguyên nhân là do nhiều xác động vật bị vứt xuống dưới lòng suối, thối rữa bốc mùi, gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân nơi đây.
Việc xác động vật bị vứt xuống lòng sông Hồng Líu không phải là hiếm gặp đối với bà con các tổ dân phố 22, 24, 25, 26 và 29, phường Mường Thanh, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Thế nhưng thời gian gần đây, bà con không thể chịu đựng được nữa khi phát hiện số lượng lớn động vật chết dưới lòng con suối này. Mua như thế nào có con thì là 6-7.
Cân là to nhất là đã chọc tiết và cạo lông. Thế là chắc là bị bệnh cho nên là họ vứt xuống suối. Không chỉ có lợn, chó, mèo chết mà tất cả những gì bỏ đi người dân đều vứt trực tiếp xuống suối.
Đáng lo ngại hơn khi người dân lại không biết xử lý những xác động vật này như thế nào và họ tiếp tục dùng gậy đẩy những xác vật này xuôi theo dòng nước.
Tại là cái thời gian về đây, gần về đây đấy là xác động vật như là lợn, lợn chết là tầm cỡ khoảng 70-80 cân một con và 40-50 cân một con có.
Coi như thường xuyên người ta thả trôi theo về dòng suối này.
Thế là hiện nay là nước suối nó đã cạn, thế là nó đến đâu nó mắc cái đó, thế là người dân nó bốc mùi hôi thối lên.
Thế là người dân chúng tôi trong cái dẻo suối này là các gia đình phát hiện ra là phải đẩy đưa nó đi theo, trôi theo đến tận cuối cùng của cái sông Nậm Rốm.
Thế thì chúng tôi cũng không biết cách nào để đào lên để chôn đâu được.
Bởi vì sao là nó thường xuyên như thế, chúng tôi không biết là làm sao.
Trước tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng này, người dân ở một số tổ thuộc phường Mường Thanh.
Đã nhiều lần phản ánh lên thành phố Điện Biên Phủ và các cơ quan chức năng của tỉnh.
Nhưng địa phương vẫn chưa có những biện pháp chỉ đạo khắc phục.
Khi phóng viên truyền hình nhân dân trao đổi với lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Điện Biên Phủ.
Thì họ vẫn không hề hay biết về sự việc nêu trên.
Liên quan đến cái thông tin mà xác động vật trôi dưới này tôi chưa nắm được.
Kể cả từ người dân phản ánh hay là tổ dân phố rồi là Ủy ban nhân dân các xã phường, các phường dọc cái tuyến này thì cũng chưa có phản ánh nào.
Liên quan đến cái vấn đề mà xác động vật trôi trên suối đó. Chúng tôi sẽ có kiểm tra trong quá trình mà kiểm tra.
Thì cần phối hợp với các đơn vị liên quan thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm là phối hợp với các đơn vị liên quan để làm rõ.
Được biết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê duyệt dự án cải tạo, nâng cấp suối Hồng Líu.
Và dự kiến sẽ được khởi công trong năm 2017 tới.
Thế nhưng, điều quan trọng là phải nâng cao ý thức của người dân.
Để họ không còn vứt xác động vật hay rác thải xuống lòng suối.
Các cơ quan chức năng cũng cần tăng cường.